Thưa quý vị, sáng nay ngày 12 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự khai mạc.
Ngày hội khởi nghiệp quốc gia của học sinh, sinh viên lần thứ 6.
Tham dự ngày hội khởi nghiệp có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các thầy cô giáo, đại diện các sinh viên học sinh trên cả nước.
Từ đề án hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp đến năm 2025 bằng quyết định số 165.
Của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào năm hai nghìn mười.
Trong giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2023, 100% các đại học, học viện, trường.
Có kế hoạch triển khai hỗ trợ học sinh sinh viên khởi nghiệp.
90 học sinh sinh viên được tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức.
Được trang bị kiến thức, kỹ năng về khởi nghiệp trước khi tốt nghiệp.
Tỷ lệ sinh viên khởi nghiệp sau khoảng 5 năm tốt nghiệp khoảng 8.
Cùng với đó đã thu hút được hơn 3 dự án khởi nghiệp của học sinh sinh viên.
Và trên 4 ý tưởng, dự án khởi nghiệp thuộc lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Đến hết năm 2023, đã có 110 không gian làm việc chung dành cho học sinh sinh viên.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, những năm qua, Đảng, Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Đã ban hành và triển khai hiệu quả nhiều chủ trương, chính sách hỗ trợ, khuyến khích khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Trong những năm gần đây, phong trào khởi nghiệp đã lan tỏa rộng khắp từ thành phố đến nông thôn.
Và đến tận các vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tinh thần doanh nhân, khát vọng khởi nghiệp khởi sắc ở hầu hết các tầng lớp, thế hệ người dân, nhất là trong giới trẻ.
Để hoạt động khởi nghiệp trong học sinh sinh viên phát triển đột phá, thực sự trở thành phong trào rộng khắp trên cả nước.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo cùng các cấp các ngành, các địa phương.
Tập trung các cơ chế chính sách phù hợp, tạo môi trường, điều kiện, cơ sở pháp lý thuận lợi để thanh niên.
Học sinh sinh viên khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, tăng cường liên kết giữa các trường đại học, trường cao đẳng với các trung tâm nghiên cứu.
Có đầy đủ trang thiết bị hiện đại giúp học sinh sinh viên có thể nghiên cứu, tạo nên những sản phẩm mẫu, tạo sự gắn kết giữa các nhóm ngành nghề.
Thông qua sự hỗ trợ của đội ngũ cán bộ, giảng viên, điều phối viên, tăng cường huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực cho thúc đẩy khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo cho học sinh sinh viên, phân bổ nguồn lực hợp lý giữa các bộ ngành liên quan trong việc triển khai các hoạt động khởi nghiệp.
Lưu ý tránh tình trạng có bộ ôm quá nhiều việc, quá nhiều kinh phí, trong khi bộ không có nguồn lực kinh phí để triển khai.
Kết nối những người khởi nghiệp, những trung tâm khởi nghiệp với các địa phương, các viện nghiên cứu, các trường đại học phải có sự kết nối.
Kết nối địa phương với các trường đại học trong việc đặt hàng, giao nhiệm vụ phát triển các dự án khởi nghiệp.
Trên tinh thần giải quyết các vấn đề thực tiễn và mong muốn của nhân dân, mong muốn của địa phương.
Tức là chúng ta phải kết nối với nhau để giải quyết các vấn đề thực tiễn.
Rồi kết nối giáo dục khởi nghiệp từ phổ thông lên các bậc đại học cao hơn, rồi đến những cái nội dung chương trình xuyên suốt.
Tức là kết nối xuyên suốt từ phổ thông cho đến đại học, cho đến sản xuất kinh doanh và thị trường.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu các đơn vị cần tập trung nâng cao tinh thần đổi mới sáng tạo trong ngành giáo dục.
Trong đội ngũ cán bộ quản lý, nhân viên, giáo viên, học sinh sinh viên.
Đổi mới từ cách nghĩ cách làm đến nội dung, chương trình, phương pháp giảng dạy.
Tập trung đề xuất, hình thành và phát triển các trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trong cơ sở giáo dục đại học, cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Tập trung đề xuất xây dựng sàn giao dịch ý tưởng, dự án khởi nghiệp của học sinh sinh viên, thanh niên với các doanh nghiệp.
Có cơ chế bảo đảm các ý tưởng dự án được bảo hộ, tránh việc mất bản quyền.
Tập trung giải quyết rứt điểm các vấn đề tồn đọng.
Đối với học sinh sinh viên, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Các cháu chính là những chủ nhân tương lai của đất nước.
Bác Hồ kính yêu của chúng ta từng căn dặn, thanh niên muốn làm người chủ tương lai cho xứng đáng.
Thì ngay hiện tại phải rèn luyện tinh thần và lực lượng của mình, phải ra làm việc để chuẩn bị cái tương lai đó.
Các cháu hãy noi theo những tấm gương sáng của các thế hệ đi trước.
Luôn chăm chỉ, chuyên cần, cố gắng học tập, rèn luyện tốt, giữ vững niềm tin.
Làm tròn trách nhiệm với bản thân, gia đình, cộng đồng, xã hội.
Hãy sống một cuộc sống tràn đầy đam mê, hoài bão, khát vọng vươn lên, ý chí lập thân, lập nghiệp.
Các cháu hãy luôn mang trong mình tinh thần quyết tâm, nuôi dưỡng ý tưởng, thổi bùng đam mê.
Quyết tâm, kiên trì, đương đầu thách thức, lập nghiệp thành công.
Đóng góp công sức, trí tuệ cho sự nghiệp xây dựng quê hương, đất nước thân yêu ngày càng văn minh, giàu đẹp.